Điều khiển ô tô khi không có bằng lái và khi có yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn, đối tượng này đã tăng ga lao vào tổ công tác và hất một đồng chí công an lên nắp capo rồi bỏ chạy. Ngay lập tức, đối tượng đã bị bắt giữ. Sự việc khiến cho cư dân mạng vô cùng bức xúc và phẫn nộ. Đông đảo ý kiến cho rằng những hành vi chống người thi hành công vụ không chỉ ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Mà còn là hành vi coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác, cần phải ngay lập tức ngăn chặn.
Cần tăng mức phạt hành vi cố tình chống đối người thi hành công vụ, kiểu lao xe thẳng vào lực lượng cảnh sát là không thể chấp nhận được.
Sẽ phải kết án tội sử dụng ma túy lái xe, tội chống người thi hành công vụ, tội lái xe khi không có bằng lái.
Hành vi tái diễn là yếu tố tăng nặng.
Với các đối tượng cố tình lao xe vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Thì ngoài việc chấp hành án phạt nghiêm, cần cấm lái xe vĩnh viễn để chúng không có cơ hội gây thêm tội nữa.
Có tiền án tiền sự rồi còn nghiện ngập, gặp đối tượng này ngoài đường thì cứ phải hết sức đề phòng.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong quý 1 vừa qua.
Toàn quốc xảy ra 39 vụ chống người thi hành công vụ, làm 12 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Cơ quan chức năng đã bắt giữ 34 đối tượng.
Đây là hình ảnh ghi lại vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa vào tháng 3 vừa rồi.
Một tài xế xe container không chấp hành yêu cầu dừng kiểm tra phương tiện.
Tăng ga bỏ chạy, đánh võng trên cao tốc và đâm thẳng vào xe của tổ công tác.
Còn đây là vụ việc xảy ra ở Bắc Giang trước đó.
Đối tượng là thanh niên 19 tuổi, đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Lái xe đâm trực diện vào cán bộ cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Trước tính chất manh động, liều lĩnh ngày một gia tăng của các đối tượng.
Cư dân mạng cho rằng cần phải kiên quyết xử lý nghiêm khắc các trường hợp này.
Đề xuất nghiên cứu tăng nặng chế tài xử phạt để răn đe.
Tôi thấy một số vụ việc chống người thi hành công vụ có tính chất nguy hiểm.
Đã được xử nghiêm với mức án về tội giết người, tôi rất đồng tình.
Phải mạnh tay xử lý thì mới mong bớt đi các vụ việc đồng chí bị thương.
hay hy sinh ít sức thương tâm

Đây là những hành vi hết sức manh động và coi thường pháp luật.
Nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự, sử dụng rượu bia, ma túy.
Trong quá trình điều khiển phương tiện giao thông.
Vì vậy cần phải nghiêm trị.
Hơn nữa, tôi đề xuất xem xét tăng nặng hình phạt.
Hoặc xử lý với các khung hình phạt khác để đảm bảo tính răn đe.
Chứ dăm bữa nửa tháng lại thấy có vụ chống người thi hành công vụ xảy ra, thật đáng lo.
Pháp luật cần xử lý mạnh hơn nữa với những trường hợp như thế này.
Để đủ tính gian đe.
Hành vi này nguy hiểm cho người thực thi pháp luật và những người khác tham gia giao thông.
Đây là hành vi giết người với lỗi cố ý.
Hành vi này đã cấu thành.
Những năm gần đây, cũng khá nhiều anh công an bị kiểu hành vi này gây hậu quả rất đáng tiếc rồi.
Theo cư dân mạng, nguyên nhân dẫn đến các hành vi chống người thi hành công vụ.
Đều xuất phát từ sự thiếu hiểu biết, ý thức chấp hành pháp luật kém.
Thậm chí coi thường pháp luật của một số cá nhân.
Trong đó, một số đối tượng vi phạm còn có hành vi chống đối quyết liệt lực lượng chức năng.
Nhằm trốn tránh việc bị xử lý.
Vì vậy, cộng đồng cũng cần phải tham gia vào việc lên án, phản đối những hành vi này.
Song song với công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Để người dân có thể hiểu rõ và không vi phạm.
Đến lúc đứng trước vành móng ngựa mới hối hận thì đã quá muộn.
Nhiều người vì ma men mà chống đối người thi hành công vụ.
Nói chung là phải luôn tỉnh táo, không uống rượu bia khi lái xe.
Tuân thủ pháp luật thì không có gì phải sợ.
Nhiều bạn trẻ bây giờ manh.
Động quá, mới 19-20 tuổi đầu mà đã chống người thi hành công vụ.
Cái này phải dạy từ nhà trường đến gia đình.
Sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật là điều mà ai cũng cần phải biết.
và làm theo từ khi còn nhỏ.
Chỉ những người vi phạm pháp luật mới chống người thi hành công vụ.
Vậy nên đừng làm gì trái pháp luật, đặc biệt là khi tham gia giao thông.
Có như vậy mới bảo vệ được sức khỏe, tính mạng của chính mình.
Và đảm bảo an toàn cho cộng đồng và xã hội.
Mỗi công dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tỉnh táo, không tham gia vào các hành vi cản trở lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Cùng nhau lên án các hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời phát huy tinh thần, ý thức trách nhiệm của công dân.
Trong việc chủ động tham gia ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
và chống người thi hành công vụ nói riêng.